Học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội cho rằng, các hoạt động công tác xã hội cần được triển khai để tìm hiểu hoàn cảnh gia đình của các em.
Môi trường sống, học tập, nhu cầu và nguyện vọng và cả những khả năng hỗ trợ từ nhà nước.
Cộng đồng, xã hội để từ đó tổ chức lại cuộc sống cho các em.
Mục tiêu là để các em được phát triển toàn diện trong điều kiện tốt nhất có thể.
Chuyên gia xã hội học nói.
Đại dịch COVID-19 bùng phát thời gian qua đã gây ra bao tai ương, mất mát cho cộng đồng.
Đơn cử, theo số liệu báo cáo của Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm.
Văn hóa xã hội, Hội đồng nhân dân thành phố ngày 14 tháng 9, chỉ riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 1.500 em học sinh.
rơi vào cảnh mồ côi vì mất đi cha mẹ hoặc người bảo trợ.
Con số khiến ai cũng phải bàng hoàng, xót xa thương cảm.
Ngoài sự động viên gửi tới các em, chúng ta cùng lan tỏa những điều này tới những nhà hảo tâm.
Những tấm lòng thơm thảo đang sẵn lòng kêu mang các em.
Chúc các em nỗ lực vươn lên và không phải chịu thêm bất kỳ nỗi đau nào nữa.